Tin an ninh trật tự đáng chú ý.
Sau 12 giờ từ khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Quảng Ninh đã làm rõ hai đối tượng đâm trọng thương nhân viên bảo vệ tại Cung Văn hóa Lao động Việt Nhật.
Vào hồi 23 h 10 phút ngày 15 tháng 12, Công an thành phố Hạ Long nhận được tin báo của anh Trần Duy Linh là giám đốc công ty bảo vệ Bảo Phong.
Trình báo về việc ông Lương Viết Đoàn trú tại phường Cao Xanh, thành phố Hạ Long là nhân viên bảo vệ tại chốt sau của Cung văn hóa Lao động Việt Nhật thuộc phường Hồng Gai.
Bị đâm nhiều nhát, đang trong tình trạng nguy kịch và đã được đưa đi cấp cứu.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Hạ Long phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh đã nhanh chóng điều tra làm rõ vụ việc.
Đến 14 h chiều ngày hôm nay, lực lượng công an đã làm rõ đối tượng gây án gồm Trần Tiến Quang và Nguyễn Duy Tùng, cùng chú tại thành phố Hạ Long, thu giữ vật chứng là một dao gấp dài 30 cm.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận vào đêm ngày 15 tháng 12, tại nơi làm việc của ông Lương Viết Đoàn, Nguyễn Duy Tùng và ông Đoàn xảy ra mâu thuẫn.
Thấy vậy Quang tham gia can ngăn và đã dùng dao đâm ông Đoàn nguy kịch.
Vào chiều ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Lào Cai phối hợp cùng Công an thành phố Lào Cai đã cứu được hai người mắc kẹt trong xe ô tô trong vụ tai nạn xảy ra tại thành phố Lào Cai.
Vào khoảng 17 giờ hơn.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Lào Cai đã nhận được tin báo về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra tại cống thoát nước đối diện nhà thi đấu tỉnh Lào Cai.
Lãnh đạo phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã cử một xe cứu nạn cứu hộ cùng với hơn 20 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường, nhanh chóng thực hiện công tác cứu hộ cứu nạn.
Tại hiện trường, chiếc xe ô tô 5 chỗ bị kẹt dưới cống nước, nước tràn vào trong xe, hai nạn nhân bị mắc kẹt ở trong xe, trong đó có một nạn nhân trong tình trạng bất tỉnh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ và sử dụng nhiều phương tiện cứu nạn cứu hộ như xe cẩu, máy cắt thủy lực, kìm, cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã nhanh chóng cậy phá cửa xe, mở lối thoát nạn và cứu được hai nạn nhân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Hiện công an thành phố Lào Cai đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Một đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn vừa bị công an huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận triệt phá, bắt giữ ba đối tượng là Huỳnh Văn Chí, Đàng Vĩnh Khâm và Nguyễn Nữ Ngọc Trâm.
Đấu tranh nhanh với các đối tượng, công an huyện Ninh Phước xác định từ đầu mùa giải vô địch bóng đá thế giới World Cup đến khi bị triệt phá, các đối tượng đã tổ chức và tham gia cá độ bóng đá với các con bạc trên địa bàn huyện Ninh Phước.
Thông qua mạng xã hội, tin nhắn điện thoại với tổng số tiền ăn thua hơn 1,7 tỷ đồng. Khám xét nơi ở của các đối tượng Trí, lực lượng chức năng thu giữ một số công cụ hỗ trợ và nhiều hợp đồng cho vay lãi suất cao.
Liên quan đến vụ án gây xôn xao dư luận lừa bán khu đất vàng số 4 số 6 Hồ Tùng Mậu ở quận 1 thành phố Hồ Chí Minh, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao ở thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất xét xử và tuyên y án chung thân đối với Trương Vui.
Với tình tiết mới tại phiên tòa, bị cáo Trương Vui khẳng định hợp đồng hợp tác kinh doanh giữa hai doanh nghiệp UPSIM và Tradeco là hợp đồng giả nhằm che giấu cho việc Trương Vui vay mượn tiền cá nhân của bà Loan, chủ tịch công ty Tradeco.
Tuy nhiên, tình tiết này đã bị tòa bác bỏ. Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm đã bác đơn kháng cáo của các bị cáo, tuyên y án sơ thẩm phạt tù chung thân với bị cáo Trương Vui vì hai tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản và cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Công an quận Hà Đông, Hà Nội vừa tiến hành bắt giữ đối tượng Đoàn Hiếu Hùng, Đỗ Minh Trung và Nguyễn Xuân Bách cùng trú tại quận Hà Đông để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng.
Cơ quan công an xác định từ tháng 4 năm 2022, bộ ba này đã mở cửa hàng kinh doanh tài chính sinh viên tại phố Ao Sen, phường Mộ Lao, quận Hà Đông để thực hiện hành vi cho vay lãi nặng dưới hình thức bốc họ cho vay lãi ngày.
Trung quản lý sổ sách giấy tờ, tiền, còn Bách và Hùng tìm khách và hướng dẫn cho vay.
Với hình thức này, trung tính lãi suất từ 3.000 đồng đến 5.000 đồng một triệu một ngày, tương ứng lãi suất cao nhất lên đến 182% một năm.
Cho đến khi bị bắt giữ, ổ nhóm này đã giao dịch hàng tỷ đồng.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, Trần Đình Hảo trú tại phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt quả tăng Hảo đang trên đường vận chuyển ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về Quảng Ngãi tiêu thụ.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã thu giữ một túi ni lông có chứa 200 viên thuốc lắc, hơn 350 gram ma túy dạng đá và ma túy dạng ketamin cùng một số tăng vật tài liệu có liên quan.
Nhiều vụ vận chuyển bình khí N2O trái phép vừa được lực lượng công an Bình Định phát hiện.
Đội Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định cho biết đang tiếp tục xác minh làm rõ chủ của 19 bình khí kim loại.
Bình kim loại chứa khí nén N2O không có hóa đơn, không rõ nguồn gốc xuất xứ mà đơn vị phát hiện tại bến xe trung tâm Quy Nhơn.
trước đó vào ngày mười hai tháng mười hai công an quy nhơn kiểm tra co hai
Xe ô tô biển kiểm soát 76C 833 đang dừng đỗ trên đường biên cương thành phố Quy Nhơn.
Phát hiện trên xe có 100 bình khí nén N2O và 1.600 quả bóng cười.
Trị giá số hàng hóa trên khoảng 170 triệu đồng.
Ba trường hợp thanh thiếu niên có hành vi bốc đầu xe mô tô gây mất trật tự an toàn giao thông.
Đã bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thái Nguyên ra quyết định xử phạt hành chính.
Trước đó trên mạng xã hội Facebook xuất hiện video.
Một xe mô tô chở theo ba thanh thiếu niên không đội mũ bảo hiểm.
Và thực hiện hành vi bốc đầu trên đường ngược chiều.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã nhanh chóng vào cuộc xác minh.
Thời điểm xảy ra sự việc là ngày 6 tháng 11 năm 2000.
Tại km 88+600 đường Thái Nguyên chợ mới.
Phòng cảnh sát giao thông đã lập biên bản và xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với ba trường hợp là 5.675.000 đồng.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư thi hành kỷ luật nguyên Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai.
Nguyên lãnh đạo một số sở ngành của tỉnh Đồng Nai và tỉnh Thanh Hóa.
Vào ngày hôm nay, ngày 16 tháng 12 năm 2022, tại trụ sở Trung ương Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì họp Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Để xem xét thi hành kỷ luật các ông bà Trần Đình Thành.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Đinh Quốc Thái, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng.
Nguyên Chủ tịch Ubnd tỉnh Đồng Nai.
Bồ Ngọc Thu, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư đảng ủy.
Nguyên Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai.
Phan Huy Anh Vũ, tỉnh ủy viên, bí thư đảng ủy, giám đốc Sở Y tế.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Phạm Thị Hằng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy, nguyên tỉnh ủy viên.
Nguyên Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa.
Đinh Cẩm Vân, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên giám đốc Sở Tài chính tỉnh Thanh Hóa.
Nguyễn Bá Hùng, tỉnh ủy viên, Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Hội đồng nhân dân huyện Như Xuân.
Nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Thanh Hóa.
Nguyễn Văn Trịnh, trợ lý Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư nhận thấy.
Các ông bà Trần Đình Thành, Đinh Quốc Thái, Bồ Ngọc Thu, Phan Huy Anh Vũ, Phạm Thị Hằng, Đinh Cẩm Vân.
Nguyễn Bá Hùng, Nguyễn Văn Trịnh đã vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Và trách nhiệm nêu gương gây bức xúc trong xã hội, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và cơ quan quản lý nhà nước.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm.
Theo quy định của Đảng về kỷ luật đảng viên vi phạm, Bộ Chính trị quyết định báo cáo Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Xem xét thi hành kỷ luật đối với ông Trần Đình Thành.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật khai trừ Đảng đối với các ông bà Đinh Quốc Thái, Bồ Ngọc Thu, Phan Huy Anh Vũ, Phạm Thị Hằng, Đinh Cẩm Vân, Nguyễn Bá Hùng, Nguyễn Văn Trịnh.
Tỉnh Thanh Hóa. Vào ngày 16 tháng 12 năm 2022 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì họp Bộ Chính trị.
Ban Bí thư để xem xét thi hành kỷ luật các ông bà Trần Đình Thành, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Đinh Quốc Thái, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Bồ Ngọc Thu, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư đảng ủy, nguyên giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai.
Phan Huy Anh Vũ, tỉnh ủy viên, bí thư đảng ủy, giám đốc Sở Y tế, nguyên bí thư đảng ủy, nguyên giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Phạm Thị Hằng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa.
Đinh Cẩm Vân, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên giám đốc Sở Tài chính tỉnh Thanh Hóa.
Nguyễn Bá Hùng, tỉnh ủy viên, bí thư huyện ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Như Xuân, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Thanh Hóa.
Nguyễn Văn Trịnh, trợ lý Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư nhận thấy các ông bà Trần Đình Thành, Đinh Quốc Thái, Bồ Ngọc Thu, Phan Huy Anh Vũ, Phạm Thị Hằng, Đinh Cẩm Vân, Nguyễn Bá Hùng, Nguyễn Văn Trịnh đã vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương.
Gây bức xúc trong xã hội, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và cơ quan quản lý nhà nước. Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm.
Theo quy định của Đảng về kỷ luật đảng viên vi phạm, Bộ Chính trị quyết định báo cáo Ban Chấp hành Trung ương Đảng xem xét thi hành kỷ luật đối với ông Trần Đình Thành, Ban Bí thư, quyết định thi hành kỷ luật khai trừ Đảng đối với các ông bà Đinh Quốc Thái, Bồ Ngọc Thu, Phan Huy Anh Vũ, Phạm Thị Hằng, Đinh Cẩm Vân, Nguyễn Bá Hùng, Nguyễn Văn Trịnh. Đề nghị các cơ quan chức năng kỷ luật về hành chính đối với các cá nhân trên đồng bộ kịp thời với kỷ luật Đảng. Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng.